Do cấu tạo địa hình tự nhiên, địa chất đặc thù cùng với khí hậu mát mẻ.
Đã giúp Mộc Châu sở hữu một hệ sinh thái phong phú.
Trở thành nơi tập trung nhiều nhất tài nguyên du lịch về văn hóa, thiên nhiên của Sơn La nói riêng.
và vùng núi Tây Bắc Bộ nói chung.
Ngày 12 tháng 11 năm 2014, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 2050 QĐ-TTg.
Phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Mộc Châu đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2030.
Cũng theo định hướng đó, vài năm trở lại đây, nhiều doanh nghiệp.
Đặc biệt là những người trẻ tuổi ở Mộc Châu.
Đã nắm bắt thời cơ để phát triển du lịch, xây dựng các tuyến du lịch trải nghiệm thực tế dành cho du khách.
Hiện nay tại Mộc Châu ngày càng xuất hiện nhiều cơ sở.
Lưu trú phục vụ trong việc du lịch.
Các khách sạn, nhà nghỉ, đặc biệt là hình thức homestay xuất hiện ở Mộc Châu ngày càng nhiều.
Với phong cách và ý tưởng độc đáo.
Trong đó phải kể đến homestay Hoa Mộc Lan.
Đây là một homestay độc đáo bởi nó được hình thành bởi những ngôi nhà lắp ghép.
Và chất liệu chủ yếu là nhựa sinh thái, thân thiện với.

Khu homestay ở Mộc Châu gần đây thì được xây dựng rất là nhiều.
Bởi vì với đặc tính là khí hậu và có những cũng như thời tiết và con người của Mộc Châu.
Thì nhiều trường hợp khác, khu homestay khác.
Thì họ đã xây dựng bằng những loại chất liệu hay là phong cách.
Ví dụ như nhà sàn hoặc nhà cộng đồng dạng như vậy.
Nhưng đối với mình thì mình muốn xây dựng một cái phong cách là mang tính chất là mở.
So đến với các du khách.
Vì vậy thì mình lựa chọn.
Cái phong cách là nhà lắp ghép này.
Cũng như chất liệu.
Đối với phong cách nhà lắp ghép này thì mình sẽ kết hợp được với những loại chất liệu thông minh.
Và thân thiện với môi trường.
Ở đây mình chọn loại chất liệu thông minh.
Đấy là nhựa.
Thiết kế đơn giản nhưng mang phong cách hiện đại.
Hướng đến một không gian mở.
Và đặc biệt là ý tưởng bảo vệ môi trường độc đáo.
Homestay này đã gây ấn tượng với du khách.
Mình là người rất hay đi du lịch ạ. Và.
Mình cũng rất thích đi.
Mỗi lần đi du lịch thì mình hay tìm những khu homestay.
Nhưng mà khi đến Mộc Châu này thì đầu tiên là mình thấy.
Rất thích cái khí hậu ở đây.
Nó rất là trong lành, thoải mái.
Rồi khi vào cái căn homestay ở đây.
Thì mình thấy rất là thích.
Vì nó rất là bắt mắt.
Và nó lạ, nó khác so với những khu.
Mình hay từng ở trước đây.
Loại hình lưu trú.
Thì những tuyến tour.
Và những điểm tham quan.
Cũng xuất hiện.
Ngày càng nhiều.
Mang đến nhiều trải nghiệm cho du khách.
Trong đó phải kể đến khu du lịch Mộc Châu Happy Land.
Nằm ở bản Lùn, xã Mường Sang, huyện Mộc Châu.
Là một điểm đến lý tưởng.
Dành cho các du khách.
Muốn thưởng thức khung cảnh hoang sơ.
Của núi rừng Tây Bắc.
Hình ảnh chiếc cối xay gió.
Cùng những vườn hoa rực rỡ.
Trong đó có nhiều loại hoa đặc trưng của Tây Bắc.
Sẽ là khung cảnh đầu tiên bạn bắt gặp khi đến đây.
Các loại hoa nơi đây đều được đầu tư.
Trồng và chăm sóc rất chuyên nghiệp.
Tạo cho du khách có cảm giác.
Lạc vào một Hà Lan thu nhỏ vậy.
Khu du lịch này mở cửa cho du khách ghé tham quan.
Với mức giá rất phải chăng.
Khoảng 30.000 đồng.
Mà lại có khung cảnh đặc biệt mãn nhãn.
Bởi khi vừa đặt chân đến đây.
Du khách đã bị choáng ngợp bởi cảnh sắc thiên nhiên.
với những thảm hoa rực rỡ

Được bao bọc bởi các ngọn núi.
Xanh gì nên thơ.
Tất cả cùng hòa điệu.
Và tạo nên một bức tranh về một thung lũng trong lành và nên thơ.
Chị cảm nhận ở đây, đến đây thì.
Mọi cái công việc ở nhà ấy.
Nó tiêu tan hết.
Và tự nhiên mình cảm thấy là cái.
Tâm trạng của mình.
Nó thả cho những cái bông hoa này.
Và chị thích nhất cái hoa hướng dương.
Chị vừa chụp ở hoa hướng dương.
Rất là nhiều.
Khu du lịch rộng 5 hecta.
Hàng năm đón khoảng
hai trăm linh lượt khách
Phục vụ khoảng 1.000 lượt khách lưu trú và ăn uống.
Doanh thu tới gần 9 tỷ đồng một năm.
đang tạo công ăn việc làm cho hàng chục lao động.
Trong đó 80% là dân tộc thiểu số.
Với mức lương trung bình từ 5 đến 7 triệu đồng một người một tháng.
Ít ai biết rằng.
Ý tưởng xây dựng khu du lịch này.
Bắt nguồn từ một người trẻ tuổi.
Anh Nguyễn Mạnh Hùng.
anh hùng đã bước đầu vào khu du lịch này
Đầu viết nên câu chuyện khởi nghiệp thành công của mình.
Với mô hình startup mới mẻ.
Phát huy được thế mạnh sẵn có của địa phương.
Đối với chúng tôi xây dựng Happy Land vào thời điểm năm 2000.
Thì có rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh những thuận lợi về chính sách.
Cơ chế của các cấp chính quyền.
Ủng hộ cho doanh nghiệp phát triển du lịch Mộc Châu.
Thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Vì bản thân khu du lịch Happy Land.
Nằm ở địa danh Bản Lùn.
Trước khi Happy Land phát triển ở Bản Lùn.
Thì địa danh này được rất rất ít người biết đến.
Chính vì thế những hạ tầng như giao thông.
Đường điện, đường nước, internet.
Thì chúng tôi đều phải tự hạ cơ sở hạ tầng.
Để phục vụ cho kinh doanh phát triển du lịch.
Nên đó là những khó khăn nhất.
Chàng trai trẻ trăn trở.
Tại sao một địa phương có rất nhiều điều kiện thuận lợi?
Về du lịch như Mộc Châu.
Lại chỉ phát triển du lịch theo mùa.
Chủ yếu vào mùa đông.
Lượng khách du lịch tới đông.
Nhưng ngoảnh đi ngoảnh lại.
Cũng chỉ có ngắm hoa, chụp ảnh.
mà không có các hoạt động văn hóa du lịch.
Hay các dịch vụ nghỉ dưỡng khác.
Chính vì vậy anh đã nảy sinh ý tưởng.
Xây dựng nên một khu du lịch với chủ đề.
Khu du lịch tham quan hoa bốn mùa.
Phục vụ tất cả các ngày, các mùa trong năm.
Cho khách du lịch tới Mộc Châu.
Trong khu du lịch sẽ có đa dạng những sản phẩm du lịch.
Và từ đó khu du lịch Happy Land Mộc Châu ra đời.
Khu du lịch Happy Land là một khu du lịch phức hợp. Chúng tôi đã đầu tư.
Vùng lõi khoảng 5 hectare.
Và đang tiến hành mở rộng thêm 5 hecta nữa.
Đối với khu vườn hoa trung tâm.
Thì diện tích khoảng tầm 4 hectare.
Là bao gồm những loại hoa đặc sắc của Việt Nam.
Và đặc biệt là những loại hoa đặc trưng.
Của vùng núi Tây Bắc Mộc Châu.
Ngoài ra khu ẩm thực nằm trong khu hạng mục chợ phiên.
Thì rộng khoảng 5.000 m2.
Và có sức chứa tối đa khoảng từ 300 đến 500 khách.
Trong khu du lịch thì có những khu nghỉ dưỡng.
Như đặc biệt như khu nhà nghỉ Ống Tròn.
Khu nghỉ bungalow dành cho gia đình.
Và khu nhà nghỉ cộng đồng dành cho những đoàn có số lượng khách đông.
Chúng tôi đang nỗ lực đa dạng hóa những sản phẩm du lịch Mộc Châu.
Để đưa đến cho du khách những trải nghiệm tuyệt vời trên cao nguyên Mộc Châu.
Đặc biệt chúng tôi đang rất chú trọng đến văn hóa bản sắc của Mộc Châu.
Qua những dịp chúng tôi tổ chức những buổi biểu diễn văn hóa cộng đồng.
Để phục vụ cho du khách và để du khách tương tác tìm hiểu về văn hóa bản địa Mộc Châu.
Và sắp tới trong khu mở rộng chúng tôi có phục dựng lại những lễ hội.
Để du khách đến với Mộc Châu có dịp tìm hiểu về những lễ hội đặc sắc.
Đã được công nhận là văn hóa phi vật thể.
Khu du lịch này đã mở ra hướng phát triển mới cho du lịch Mộc Châu.
Phá vỡ quy tắc du lịch, mùa vụ hay thời điểm ở vùng đất này.
Bởi trước kia, khách du lịch chủ yếu chỉ đến Mộc Châu vào mùa đông.
Và cách phát triển du lịch ở Mộc Châu mấy năm trước.
Đơn thuần chỉ là khai thác tự nhiên.
Những vườn hoa có sẵn đã được khoanh vùng, ít phát triển dịch vụ đi kèm.
Nhưng đến đây, du khách có thể tham quan hoa bốn mùa.
Tất cả hòa trong một không gian đẹp, cuốn hút và làm say lòng du khách.
Không dừng lại ở đó.
Tháng 11 năm 2000.
Happyland cùng với những công ty du lịch khác.
Đã thành lập công ty cổ phần Mộc Châu Best Tour.
Tạo sản phẩm du lịch trọn gói chất lượng.
Giá thành hợp lý cho khách hàng.
Giúp du khách đến Mộc Châu không mất nhiều thời gian.
Lựa chọn địa điểm.
Và được sử dụng những sản phẩm dịch vụ du lịch trọn gói.
Chất lượng tốt nhất.
Theo đó, khách du lịch sẽ được trải nghiệm.
Những điểm đến khác nhau.
Và tham gia những hoạt động du lịch thú vị.
Sau khi tham quan những thung lũng.
các thùng lũng hoa lớn nhất mục châu này
Du khách sẽ đến trang trại dâu tây Chimi Farm.
Trang trại dâu tây này có vị trí nằm ở rừng thông Bản Áng.
Cao nguyên Mộc Châu.
Chibi Farm đã trở thành địa điểm rất quen thuộc.
Cho nhiều du khách.
Và hàng năm đem lại nguồn lợi nhuận đáng kể.
Cùng với Vũ Văn Lực.
Đào Trọng Hùng đã và đang góp phần.
Làm cho Mộc Châu có thêm sản phẩm du lịch mới.
Ngày càng đẹp hơn, hấp dẫn hơn.
Chimi thì xuất phát đầu tiên.
Đó là từ dâu tây tươi, dâu tây. Thì.
Dâu tây là một cái loại quả.
Đem lại sự thích thú rất lớn.
Cho phụ nữ cũng như là các em nhỏ.
Thì đầu tiên thì.
Trước đây thì mình cùng với các anh sáng lập.
Thì đã ở dưới Hà Nội.
Thì cảm thấy cây dâu tây là cây mà mọi người đem.
Thích thú rất là tuyệt vời.
Sau đó thì anh em cũng tìm ra.
Cũng suy nghĩ và trăn trở làm sao.
Mà tìm ra một cách kinh doanh.
Đó là chúng ta phải làm cái trồng cái dâu tây này.
Thì lúc đó thì anh em cũng vào Đà Lạt.
Đấy, để xem người ta trồng dâu tây như thế nào.
Sau đó thì mới lên Mộc Châu.
Để xem thời tiết có khí hậu có thuận lợi hay không.
Thì mới sau đó mới đặt chân.
Mảnh đất Mộc Châu này thuê đất.
Rồi mua đất để làm.
Chimi thì đang vận hành khoảng 5 trang trại.
Thì tổng diện tích cỡ khoảng được 12 hecta.
Năm nay 12 hecta.
Thì dâu tươi chủ yếu chiếm 80.
Diện tích đất trồng.
Nhà mình thì canh tác dâu tây theo hai hướng.
Một là hướng thủy canh trên giá thể.
Hai nữa là nhà mình trồng dưới đất.
Tưới bằng phương pháp thủy canh. Đó.
Bên mình thì giống dâu tây.
Thì có hai giống.
Một là giống Nhật, giống Hàn.
Nhà mình thì lai tạo giống.
Thì đem trực tiếp từ bên Nhật Bản.
Về sau đó.
Là dùng cái công nghệ nhân giống vô tính.
Học viện Nông nghiệp.
Mỗi năm đều nhân giống một lần.
Trang trại dâu tây này có vị trí nằm.
Ở rừng thông Bản Áng, cao nguyên Mộc Châu.
Được biết đến là một trang trại.
Có công nghệ tiên tiến.
Trang trại này rộng 6 hecta.
Trước kia chỉ là vùng đất cỏ dại mọc xen lẫn đất đá.
Diện tích này từng được coi là đất xấu.
Khó phát triển nông nghiệp.
Tuy nhiên, thời tiết lại thích hợp cho việc trồng cây dâu.
Đây là trang trại dâu tây lớn nhất Việt Nam.
Cho thu hoạch khoảng 50 tấn dâu.
Tương đương 10 tỷ đồng.
Chimi Farm không chỉ đơn thuần trồng dâu tây.
mà còn được thiết kế để đem đến những trải nghiệm.
Vô cùng mới mẻ cho khách tham quan.
Bên mình chủ yếu làm nông nghiệp kết hợp với dịch vụ du lịch.
Bên mình định hướng chủ yếu là các sản phẩm.
Nó sẽ gắn liền với các hoạt động du lịch.
Khách có thể tham quan trải nghiệm ở trang trại.
Rồi sau đó để sử dụng các sản phẩm.
từ trang trại làm ra

Trang trại Chimi thì sản phẩm chủ yếu là dâu tây.
Đấy, là cây trồng chủ yếu.
Bên cạnh đó thì nhà mình có các sản phẩm về rau củ quả.
Ví dụ như cà chua, bắp cải.
Các loại dưa để phục vụ khách du lịch.
Thông thường thì gia đình tôi cũng hay cuối tuần.
Cho các cháu đi xung quanh Hà Nội.
Nhưng lần này thì chúng tôi đi xa hơn.
Đó là đến Mộc Châu.
Là một cái địa điểm hoàn toàn mới.
Ở đây thì các bạn ấy cũng có thể là trải nghiệm rất là nhiều những cái.
Mới ở so với ở Hà Nội.
Nhiều khi là được đi tham quan.
Các nơi trồng cây.
Rồi là chăn nuôi.
Và đặc điểm là ở đây là có một cái vườn dâu.
Thì các bạn được đến đây được hái trực tiếp.
Và ăn lại ở đây luôn.
Ai cũng rất là thích thú và hào hứng.
Hiện nay, du lịch trải nghiệm nông nghiệp.
Đang là xu hướng tại Việt Nam.
Và Mộc Châu cũng không nằm ngoài xu hướng đó.
Từ câu chuyện xây dựng những khu du lịch như Happy Land.
Hay trang trại dâu tây.
Có thể thấy rằng du lịch Mộc Châu ngày càng thu hút đông du khách.
Doanh nghiệp lữ hành để tham gia tạo dựng phát huy.
Các giá trị về cảnh quan thiên nhiên.
Văn hóa dân tộc, bản sắc địa phương.
Đáp ứng nhu cầu xây dựng và phát triển du lịch.
Của vùng Trung du miền núi Bắc Bộ.
Cũng như cả nước.